Thưa quý vị, dù đã nhận tiền đền bù, song nhiều hộ dân thuộc diện di dời cho dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Vẫn đang mong được bốc thăm suất tái định cư để sớm ổn định cuộc sống.
Ghi nhận tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trong khi những hạng mục đầu tiên của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành đã khởi công.
Thì ở ấp Suối Trầu 1, xã Bình Sơn, cách công trường không xa, cuộc sống chờ đợi của người dân vẫn tiếp diễn.
Đây là một trong những gia đình đã hơn 30 năm sống ở Suối Trầu.
Và hơn 20 năm không thể xây dựng nhà cửa do vướng dự án sân bay.
Bị thu hồi đất đã nhận được tiền đền bù, hỗ trợ tái định cư giữa tháng 12 năm ngoái.
Thế nhưng, từ đó đến nay, việc bốc thăm tái định cư vẫn chưa thấy đâu. Nhà tôi là như là đã nhận cái tiền đền bù rồi, nhưng mà cái phần tái định cư thì chưa.
Hết, chưa thấy thông báo là kiểu như khi nào được bốc thăm. Thì hiện bây giờ thấy là cái sân bay nó đã đang là đi vào cái hoạt động rồi. Thì tôi cũng mong muốn là kiểu như là làm sao nhà nước sớm là như là thông báo.
Để cho tôi được nhận cái tái định cư, tôi làm nhà để ổn định cuộc sống.
Chỉ riêng ở ấp Suối Trầu 1, theo ông Tuyên, có hàng chục gia đình như ông được tái định cư hộ chính.
Đã nhận tiền đền bù nhưng chưa bốc thăm.
Mặc dù ở ngay sát bên khu dân cư ấp Suối Trầu 1, công trường thi công sân bay hiện đã tấp nập.
Và sắp tới hương lũ.
10, con đường độc đạo nối vào ấp sẽ đóng đường để thi công.
Do đó sẽ không tránh khỏi tác động lớn tới cuộc sống của người dân nơi đây.
Nhà nước coi cho bà con ra ngoài sớm, con em ta đi học nữa.
Đi học mà xe bây giờ chạy đi từ đây ra ngoài đó về nhà quần áo thành màu nâu.
Xe bên xe container chạy quá trời.
Thì yêu cầu vậy thôi chứ còn yêu cầu gì nữa.
Thì nhà nước mau để cho bà con ta ra ngoài đó sớm, bốc thăm sớm, hộ phụ là.
Chưa ai được bốc thăm một người hộ phụ nào hết á.
Hộ chính đang còn lại đây này, tôi là hộ chính này.
Trong khi đó, khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn phục vụ dự án sân bay đã hoàn thành hạ tầng kỹ thuật.
Đón cư dân từ tháng 10 năm ngoái.
Theo thống kê, có tổng số hơn 4.300 hộ dân sẽ được bố trí nơi ở mới tại đây.
Song mới chỉ có 1.365 hộ được bốc thăm đất.
Số thực tế đã nhận đất xây nhà còn ít hơn.